các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để các cầu thủ có được trạng thái thi đấu tốt nhất và cùng mong chờ những điều kỳ tích sẽ đến. Giành vé tham dự World Cup là niềm tự hào chung của dân tộc, cũng như niềm vui đối với các thành viên đội tuyển nữ Việt Nam. Chúc đội tuyển thành công. Chúc đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam có kỳ World Cup thành công, cố gắng ghi được bàn thắng.
Chúc các cô gái vàng Việt Nam xứng danh hào khí Việt Nam trên trường quốc tế.
Rất chờ đợi màn trình diễn của các em, cố lên Việt Nam ơi!
Rất nhiều những lời chúc từ cộng đồng mạng được gửi tới các cầu thủ.
Không chỉ là sự ngưỡng mộ, mà đó còn là niềm tự hào của hàng triệu trái tim người hâm mộ Việt Nam.
Khi hiện nay, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đang là một trong 32 đội tuyển mạnh nhất thế giới.
Trước giờ xuất phát tại sân bay là những nụ cười hạnh phúc, những cái ôm, bắt tay động viên.
Hình ảnh tuyệt vời của các thành viên đội tuyển nữ Việt Nam lên đường tham dự World Cup đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ.
Nhìn tuyển nữ nhà mình vẫn nữ tính và xinh xắn nhất châu lục.
Chúc huấn luyện viên Mai Đức Chung và các nữ cầu thủ đạt thành tích cao tại World Cup lần đầu tiên của tuyển nhé.
Dù có kết quả thế nào, riêng bóng đá nữ Việt Nam, các em luôn xuất sắc.
Thật tự hào được nhìn thấy màu cờ sắc áo tuyển nữ quốc gia trên đấu trường World Cup.
Hành trang mang theo của thầy Trung và các con ra đấu trường thế giới là tình thương yêu, sự cảm phục và niềm tự hào vô bờ của những người hâm mộ Việt Nam.
Chúc thầy Trung và toàn đội mạnh khỏe, tiếp tục làm nên những cột mốc lịch sử cho bóng đá Việt Nam nói chung và bóng đá nữ nói riêng.
Cả nước đang đón chờ tin vui.
Thật tuyệt vời các cô gái Việt Nam.
Hãy chơi bóng và tận hưởng cảm giác được tham dự lễ hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Xin chúc mừng.
Dòng chia sẻ trên trang cá nhân của huấn luyện viên Park Hang-seo cũng đã thu hút sự chú ý từ cộng đồng mạng với hàng nghìn lượt like và bình luận.
Lời chúc động viên được gửi đến huấn luyện viên Mai Đức Chung và các cầu thủ nữ Việt Nam.
Trước đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính đến sân tập của tuyển nữ Việt Nam gặp mặt và động viên huấn luyện viên Mai Đức Chung cùng các học trò.
Khen ngợi thành tích giành vé dự.
Cup nữ 2023 của đội tuyển nữ Việt Nam, Thủ tướng động viên toàn đội chuẩn bị tốt cho lần đầu dự sân chơi thế giới, chiến đấu vì màu cờ sắc áo Việt Nam.
Hiện đội tuyển nữ Việt Nam đang có mặt tại New Zealand và sẽ có khoảng hơn 2 tuần để thích nghi với điều kiện thời tiết.
Tại đây, đội sẽ có hai trận giao hữu gặp New Zealand và Tây Ban Nha.
Khởi tranh vòng bảng, đội tuyển nữ Việt Nam sẽ đối đầu với Mỹ trong trận ra quân vào ngày 22 tháng 7.
Sau đó gặp Bồ Đào Nha ngày 20.

Những thách thức về thời tiết, áp lực khi phải thi đấu với các đối thủ khá mạnh.
Thế nhưng rất đông cư dân mạng đều lạc quan tin tưởng rằng đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam với những chiến thuật thi đấu hợp lý sẽ vượt qua được những khó khăn và làm nên những điều kỳ tích trong lịch sử.
Các cô gái chúng ta sẽ kiếm ít nhất 3 điểm mang về, tin tôi đi.
Nếu ghi được bàn thì quá đỉnh rồi.
Và đúng là dấu mốc lịch sử cho đội tuyển nữ Việt Nam.
Nhưng không cần đâu, đi vào World Cup cũng đã là dấu mốc lịch sử rồi.
Cứ đá hết mình là tuyệt.
Mình sẽ vào được vòng trong, tôi tin vào điều đó.
Phụ nữ Việt Nam càng khó khăn, khốc liệt càng kiên cường.
Quyết tâm vượt qua gấp bội.
Cố lên những ngôi sao vàng của Việt Nam.
Thật vinh dự và tự hào bóng đá nữ Việt Nam.
Chúc ban huấn luyện, vận động viên dồi dào sức khỏe để cống hiến hết mình trên sân chơi quốc tế.
Lá cờ đỏ sao vàng của Việt Nam sẽ kéo lên.
Và quốc ca Việt Nam vang lên trên sân vận động thế giới.
Đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đang viết tiếp những giấc mơ lịch sử.
Hãy luôn đồng hành và chia sẻ với các cầu thủ tuyệt vời, xuất sắc của bóng đá Việt Nam.
Hãy gửi lời chúc của các bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Để cùng nhau tiếp sức cho những cô.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo